Gây ảnh hưởng đến sản xuất và chăn nuôi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện tập trung đồng bộ các biện pháp.
Phòng chống rét cho diện tích mạ đã gieo, chống đói, chống rét cho đàn gia súc, gia cầm, thủy sản.
Nhất là châu bò, đàn cá giống nhằm giảm thiệt hại cho sản xuất.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu người đứng đầu các huyện ngoại thành chỉ đạo hướng dẫn giúp đỡ các địa phương.
Thực hiện các biện pháp chống rét cho mạ, cho đàn gia súc, gia cầm và thủy sản theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Giao trách nhiệm cho cấp ủy chính quyền cơ sở và người đứng đầu thôn bản phối hợp với các đoàn thể.
Tích cực tham gia chống rét, chống đói cho vật nuôi và chống rét cho diện tích mạ đã gieo.
Ngoài ra, chính quyền cơ sở có trách nhiệm thống kê đầy đủ số lượng gia súc, gia cầm, thủy sản bị thiệt hại.
Chủ động sử dụng ngân sách dự phòng của địa phương để phục vụ kịp thời công tác phòng chống rét cho vật nuôi.
Hỗ trợ vật tư kinh phí cho hộ chăn nuôi nghèo, hộ gia đình chính sách, đồng bào dân tộc để gia cố.
Che chắn chuồng trại và mua thức ăn bổ sung cho đàn gia súc theo quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện, thị xã phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu để tình trạng gia súc gia cầm, thủy sản, diện tích mạ đã gieo bị chết do chủ quan, thiếu trách nhiệm trong phòng chống rét.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có trách nhiệm hướng dẫn bằng văn bản kỹ thuật chống rét, chống đói cho đàn gia súc gia cầm, đàn cá và diện tích mạ đã gieo.
Các sở ngành liên quan cần phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giúp các địa phương khắc phục những bất lợi do thời tiết gây ra, bảo vệ sản xuất.
Thưa quý vị, đợt không khí lạnh được dự báo là mạnh nhất trong nhiều năm nay đã ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Bắc nước ta và khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi về tình hình giá rét tại một số tỉnh vùng núi phía Bắc.
Từ chiều ngày 23 tháng 1, không khí lạnh tràn về khiến cho nền nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Cao Bằng xuống thấp.
Đặc biệt, vùng núi Phía Bắc thuộc địa phận xã Thành Công, huyện Nguyên Bình xuất hiện băng giá khiến cho cảnh vật cây cối nơi đây phủ một màu tuyết trắng.
Nhiệt độ đo được tại đây là âm 7 độ C.
Sự xuất hiện của băng tuyết đã khiến cho nhiều khách du lịch tìm đến chiêm ngưỡng cảnh tượng kỳ thú.
Nằm ở cửa ngõ đón không khí lạnh nên nhiệt độ tại thành phố Lạng Sơn giảm mạnh.
Đỉnh núi Mẫu Sơn với độ cao khoảng 1.500 m xuống 0 độ C.
Băng giá xuất hiện.
Mái nhà, hàng rào, cây cỏ trên đỉnh Mẫu Sơn đều bị băng bao phủ và càng ngày càng dày do nhiệt độ đang xuống thấp.
Đêm ngày 23 tháng 1, tại vùng núi Sapa, tỉnh Lào Cai, nhiệt độ giảm sâu xuống âm 2 độ C, lạnh nhất tính từ đầu mùa đông đến nay.
Dự kiến thị trấn du lịch Sapa sẽ xuất hiện mưa tuyết và băng giá.
Bắt đầu từ trưa ngày 23 tháng 1, đợt không khí lạnh đã ảnh hưởng trực tiếp tới địa bàn tỉnh biên giới Lai Châu.
Ở huyện Sìn Hồ, nhiệt độ trung bình ngoài trời dao động từ 3 đến 5 độ C.
Hiện nay tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lai Châu, đặc biệt là hơn 30 xã vùng cao ở các huyện như Sìn Hồ, Mường Tè, Phong Thổ.
Đã chỉ đạo các lực lượng, cán bộ nông nghiệp, thú y và giáo viên tập trung về các xã bản vùng cao tuyên truyền đồng bào các dân tộc giữ ấm cho người và vật nuôi.
Còn tại Hà Giang, giá rét cũng đã gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân các huyện vùng cao.
Nhiều biện pháp ứng phó đã được chính quyền địa phương và bà con nông dân chủ động triển khai.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Từ cách đây mấy ngày, gia đình chị Vàng Thị Má ở thôn Hà Chế, xã Sủng Trà, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã chủ động mua bạt để che chắn cho chuồng gia súc của mình.
Để có nguồn thức ăn cho gia súc, anh chị cũng đã chuẩn bị sẵn cỏ để dự trữ trước đợt rét đậm rét hại này.
Sợ gia súc lạnh nên gia đình đã chủ động mua bạt về che cho con trâu, con bò rồi.
Cứ đến mùa đông lạnh là tự giác làm thôi.
Nhà có một con bò con mới mua về nên là cũng rất là lo.
Được cán bộ xã triển khai thì cũng đã mua bạt về che cho con bò rồi.
Cũng là lấy cả cỏ rừng lẫn cỏ trồng để dự trữ cho bò.
Ngay từ khi có thông tin về tình hình rét đậm rét hại, chính quyền địa phương đã tiến hành tuyên truyền vận động người dân không thả trâu bò.
Chủ động che chắn chuồng trại, sẵn sàng ứng phó với thời tiết băng giá.
Mưa tuyết có thể xảy ra.
Vì vậy hiện nay, hầu hết các gia đình đã tiến hành các biện pháp giữ ấm cho đàn gia súc.
Sau khi mà nhận được các cái công văn chỉ đạo từ cấp trên thì Ủy ban Nhân dân xã đã chủ động triển khai tới các hộ gia đình và nhân dân.
Hướng dẫn cho bà con nhân dân che chắn chuồng trại và dự trữ thức ăn cho đàn gia súc.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục kiểm tra.
Trước tình hình thời tiết khắc nghiệt, lạnh buốt, các trường phổ thông dân tộc bán trú cũng đã tăng cường các vật dụng giữ ấm, đảm bảo sức khỏe cho học sinh.

Hiện nay nhà trường đã bố trí đủ chăn ấm để cho các em học sinh bán trú ngủ tại trường.
Và nếu như tình hình thời tiết rét đậm rét hại kéo dài mà nhiệt độ xuống như hiện nay là dưới tới 1 độ C thì nhà trường đã cho học sinh nghỉ.
Đối với các em học sinh bán trú thì là các em ở lại tại phòng, nhà trường vẫn tổ chức nấu ăn cho các em.
Đợt rét đậm rét hại này tương đối khốc liệt so với những đợt rét nhất của các năm trước và được dự đoán là sẽ còn kéo dài.
Vì vậy, chính quyền địa phương và người dân cần phải thường xuyên cập nhật diễn biến bất thường của thời tiết để có các biện pháp ứng phó kịp thời.
Tiếp theo là những tin tức về an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án nhận hối lộ và tuyên phạt 7 năm tù đối với Trương Vi Văn, sinh năm 1978, nguyên thẩm phán Tòa án Nhân dân huyện Đa Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Theo cáo trạng, vào năm 2014, Trương Vi Văn là thẩm phán được phân công thụ lý vụ án của Nguyễn Trần Quân về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao, Văn đã thông.
Qua Vi Tuấn Anh gợi ý bà Trần Thị Hoàng Anh là mẹ của Quân đưa cho Văn 50 triệu đồng để Quân được xử án treo.
Khi nhận tiền, Văn trả công cho Vi Tuấn Anh 5 triệu đồng. Sau đó bị Bảo Anh tố cáo nên ngày 31 tháng 8 năm 2015, Trương Vi Văn và Vi Tuấn Anh bị công an bắt tạm giam.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Vi Văn 7 năm tù, cấm đảm nhiệm các chức vụ 2 năm kể từ ngày chấp hành xong án phạt tù.
Vi Tuấn Anh bị tuyên phạt 3 năm tù về tội môi giới hối lộ.
Tiếp theo là thông tin Công an tỉnh Nam Định và tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt giữ các đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép.
Công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định vừa bắt quả tang Trần Văn Long, trú tại thôn 2 Trực Thuận, Trực Ninh, khi đối tượng này đang thực hiện hành vi vận chuyển hàng cấm.
Toàn bộ tang vật thu được gồm 16 dàn pháo nổ, trong đó có 14 dàn loại 49 ống và 2 dàn loại 36 ống, tổng trọng lượng 26 kg.
Được biết số pháo này do Phạm Văn Hải, một đối tượng cùng quê với Long gửi từ trong Nam ra qua đường xe khách.
Đối tượng Hải làm nghề tự do tại Bình Phước.
Công an huyện Nghĩa Hưng hiện đang tập trung đấu tranh làm rõ thêm về đối tượng này, đồng thời sớm hoàn thiện hồ sơ đưa ra xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tại Hà Tĩnh, chiều 23 tháng 1, Công an thị xã Hồng Lĩnh cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trương Hữu Cường, sinh năm 1985.
Trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An về hành vi tàng trữ hàng cấm, thu giữ trên 20 kg pháo.
Cường bị bắt quả tang tại cửa hàng xăng dầu Tây Hồng Lĩnh thuộc phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh khi tàng trữ pháo trên xe ô tô đầu kéo 38C 04942.
Qua khám xét, cơ quan điều tra thu giữ 13 hộp pháo có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc, trọng lượng trên 20 kg, một điện thoại di động.
Trên 9 triệu đồng tiền mặt và một số tang vật khác. Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận mua pháo của một người lạ với giá 5 triệu đồng.
Mục đích để mang về sử dụng và bán kiếm lời. Khi tới địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng về hành vi đánh bạc tại khu vực ấp Tân Đông 2, xã Tân Lập.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ tại chiếu bạc hơn 19 triệu đồng, 8 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng các tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận từ khoảng tháng 1 năm 2016, Võ Văn Dương thường xuyên tổ chức lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Tại các lô cao su thuộc khu vực xã Tân Lập, mỗi ván các con bạc ăn thua số tiền từ 500 đến 1 triệu đồng.
Và thường mở sòng vào khoảng 11 giờ đến 15 giờ mỗi ngày. Hiện công an huyện Tân Biên đang tạm giữ 6 đối tượng.
Nguyễn Minh Triều, Lê Khánh Thành, Võ Văn Dương, Nguyễn Thị Quy, Nguyễn Thị Yến và Đỗ Minh Luân về hành vi đánh bạc.
Cả về số vụ lẫn tính chất phạm tội, nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Trước tình hình đó, Công an Nghệ An đã tăng cường lực lượng, đẩy mạnh trấn áp tội phạm, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn.
Đối tượng Trịnh Dương Tiệp, trú tại xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, vừa bị bắt và khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Để kiếm tiền tiêu xài, Tiệp đã cùng em họ là Trịnh Dương Thắng lên kế hoạch đi cướp tài sản.
Hai đối tượng đã dùng dao khống chế cướp hơn 1,2 triệu đồng của một phụ nữ gần khu vực xã Nam Lĩnh, huyện Nam Đàn.
Nguy hiểm hơn, hành vi của bọn phạm tội ngày càng manh động và liều lĩnh.
Các đối tượng thường lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của nạn nhân để ra tay.
Chỉ trong vòng hơn một tháng qua, Công an Nghệ An đã khám phá thành công khoảng 20 vụ cướp và cướp giật, tạo niềm tin trong quần chúng nhân dân. Khi mà có những cái vụ cướp giật tài sản.

Các đơn vị địa phương trên địa bàn Nghệ An đang triển khai quyết liệt đợt cao điểm đấu tranh trấn áp các loại tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cùng với đó, mỗi người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, có như vậy mới giảm thiểu được tội phạm cướp, cướp giật nói riêng và các loại tội phạm nói chung, góp phần đem lại sự bình yên cho nhân dân. Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý.